Minh bạch trong việc cấp biển số xe và đặc biệt là nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước đối với phương tiện.

đồng thời để quyết định này khả thi một số chuyên gia cho rằng

đâm ra là khi mà mua một cái rồi với gần đấy tiền rồi
mà nó đi theo mình suốt cả cuộc đời chắc chắn là không ai trong cuộc đời dùng một con xe cả
Phạm về giao thông hoặc là bảo vệ cho họ nếu xe đó là đối tượng của tội phạm hoặc sử dụng cái xe đó vào cái mục đích khác. Về phía người dân và các chuyên gia.

Đã áp dụng tại một số quốc gia trên thế giới. Chẳng hạn khi em đổi con xe mới thì đi đăng ký có phải giả lại cái tiền cấp biển cho nhà nước hay không? Đâm ra là khi mà mua một cái rồi với gần đấy tiền rồi mà nó đi theo mình suốt cả cuộc đời mình, khi mình chắc chắn là không ai trong cuộc đời là dùng một con xe cả, phải hai ba, hoặc nhiều người người ta thay xe liên tục. Thế thì cái tiền mà đăng ký lại đấy có mất tiền biển số xe hay không? Các nước người ta vẫn cấp, và khi cấp một biển số theo nhu cầu.
Thì các nước người ta thu một khoản phí cao hơn so với cái khoản phí mà người ta cấp các số bình thường.
Tôi muốn nói là thu một khoản phí cao hơn.
Chứ người ta không bán biển số.
Là khi mỗi một người được cấp biển số thì phải có trách nhiệm gắn lên xe cơ giới.
Trường hợp người ta chưa mua được xe thì người đó vẫn được quyền giữ con số đó.
Nhưng phải nộp lệ phí nuôi con số đó hàng tháng.
Không phải là anh được con số anh cất đi coi cứ thế mà dùng đâu.
Anh phải có trách nhiệm gắn vào xe cơ giới.
Và nếu chưa mua xe cơ giới thì hàng tháng anh phải nộp tiền.
Nếu anh coi như đến một cái tháng trong vòng độ 2 3 tháng.
Anh không nộp tiền đó thì con số là hủy luôn và người ta cấp cho người khác.
Theo dự thảo, Bộ Công an sẽ giao công an cấp tỉnh ký hợp đồng thuê tổ chức đấu giá tài sản.
Có trang web để tổ chức đấu giá trực tuyến.
Cơ quan đấu giá là cơ quan cấp tỉnh trực thuộc trung ương.
Mọi tổ chức doanh nghiệp cá nhân đều được tham gia cuộc đấu giá biển số.
Của địa phương nơi đóng trụ sở hay đăng ký thường trú.
Dự kiến, số tiền thu được khi đấu giá biển số.
Sau khi trừ các khoản chi phí tổ chức đấu giá theo quy định.
Sẽ phân chia nguồn thu theo tỷ lệ 70% nộp ngân sách trung ương.
Phân bổ ngân sách địa phương phục vụ nhu cầu xây dựng nâng cấp hạ tầng giao thông.
Thời gian qua, Ngân hàng Nhà nước đã có chỉ đạo về việc kiểm soát chặt tín dụng.
Vào các lĩnh vực tiềm ẩn nhiều rủi ro như là bất động sản.
Và mới đây thì một số ngân hàng thương mại đã có động thái khi thông báo tạm dừng.
Việc giải ngân các khoản vay trong lĩnh vực bất động sản trong ngắn hạn.
Và trước diễn biến thị trường nhà đất vốn được cho là tăng nhiệt quá nóng trong thời gian gần đây.
Đây được xem là một trong những biện pháp giúp giảm tình trạng vay tiền.
Để đầu cơ, từng bước hạ nhiệt thị trường này.
Xung quanh vấn đề này, góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay sẽ có cuộc trao đổi ngắn.
Với ông Nguyễn Văn Đính, Phó Chủ tịch Hiệp hội Bất động sản Việt Nam. Trước tiên xin cảm ơn ông đã dành thời gian tham gia chương trình ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng thưa ông, việc siết chặt tín dụng với bất động sản vào thời điểm này.
Thì có tác động như thế nào lên thị trường bất động sản hiện nay?
Những cái giải pháp, những cái phương án kiểm soát một cách chặt chẽ.
Nhất là vào những cái dự án hoặc là những cái hành động mà hoạt động đầu tư.
Trong lĩnh vực liên quan đến bất động sản, liên quan đến trái phiếu, tín dụng bất động sản, vân vân.
Thì cần có một cái sự kiểm tra kiểm soát chặt hơn, mạnh hơn.
Để tránh có thể có.
Những cái hiện tượng mà trong cái thời gian vừa qua.
Đã có một số những hiện tượng lợi dụng các quy định, các công cụ.
Các cái phương pháp để có thể huy động, để có thể tiếp cận với tín dụng.
Nó không được lành mạnh, nó không phù hợp với các cái quy định, quy luật.
Rõ ràng đây là một động thái tích cực nhằm giảm tình trạng đầu cơ tăng giá đất.
Tuy nhiên cũng có không ít người lo ngại về tác dụng ngược.
Của việc siết chặt tín dụng với bất động sản.
Ông có thể phân tích kỹ hơn về những tác động này?
Thị trường bất động sản là một cái đóng một cái vai trò cực kỳ lớn trong nền kinh tế.
Đồng thời, ngành bất động sản nó còn lan tỏa ảnh hưởng đến khoảng 35 ngành nghề khác.
Mà cái ngành này thì lại rất cần vốn để đầu tư.
Thì như vậy rõ ràng là các cái nhà đầu tư chân chính hiện nay.
Họ đang gặp phải cái sự quản lý chặt chẽ.
Thì sẽ vô hình chung nó sẽ trở thành cái khó khăn.
Thế thì nếu các cái khó khăn này.
Mà kéo dài thì chúng tôi cho rằng.
Nhiều dự án bất động sản sẽ phải dừng hoạt động.
Mà nếu các dự án bất động sản dừng hoạt động.
Thì có rất nhiều cái hệ lụy có thể xảy ra.
Cái thứ nhất, các dự án bất động sản đó dừng.
Thì có thể dẫn đến, nếu kéo dài, có thể dẫn đến là vỡ nợ.
Và khi đó thì cái hệ lụy tiếp theo là.
Địa phương, thị trường sẽ không có nguồn hàng.
Để bơm vào nữa, làm cho cái nguồn cung đang khan hiếm.
Trên thị trường hiện nay sẽ tiếp tục khan hiếm.
Tiếp tục khan hiếm dẫn đến là sự bất cân đối.
Của cung và cầu dẫn đến sự đóng băng của thị trường.
Và tiếp theo là nó sẽ dẫn đến sự phá sản của doanh nghiệp.
Và khi doanh nghiệp phá sản.
Thì các cái ngân hàng mà đã cho doanh nghiệp này vay.
Cũng sẽ dẫn đến đối mặt với là tăng cái tỷ lệ nợ xấu.
Chủ trương hiện nay là chỉ hạn chế dòng tiền.
Đối với những phân khúc rủi ro đầu cơ.
Còn đối với nhu cầu thật của người dân về nhà ở.
Thì sẽ vẫn tiếp tục hỗ trợ.
Tuy nhiên, làm thế nào để xác định được đâu là nhu cầu thật?
Thì cũng không phải là chuyện dễ ạ.
Với việc này thì các ngân hàng cần phải thực hiện như thế nào?
Để tránh tác dụng ngược như chúng ta vừa mới bàn tới?
Đối với những người dân, nhà đầu tư thứ cấp.
Thì cái nhu cầu phải xem xét một cách kỹ lưỡng.
Chúng ta có thể sẵn sàng cho họ vay với.
Đặc biệt là những cái đối tượng.
Kể cả là cái tài sản đảm bảo của họ rất thấp.
Nhưng mà họ là những cái đối tượng cần quan tâm.
Ví dụ như là lao động công nhân.
Tiếp cận với dòng sản phẩm nhà ở xã hội.
Nhà ở cho công nhân thuê, vân vân.
Thì chúng nên sẵn sàng.
Họ cũng thúc đẩy tạo cái đầu ra của thị trường.
Một cách lành mạnh, đúng và trúng.
Đặc biệt là có sự kiểm soát thật tốt.
Đối với những đối tượng mà vay tiền.
Để đi mua bất động sản để đầu cơ.
Để trục lợi, để làm tăng giá.
Để làm hỗn loạn thị trường thì ngăn chặn nó lại.
Theo ông thì việc siết chặt tín dụng bất động sản.
Cần được thực hiện theo lộ trình như thế nào?
Để có thể vừa đạt được mục đích.
Mà vẫn tạo ra việc khơi thông dòng vốn.
Đối với thị trường bất động sản.
Các cái dự án bất động sản ở Việt Nam hiện nay.
Đang đóng góp, đang tạo ra những cái cú hích.
Phát triển kinh tế đang tạo ra sự tăng trưởng.
Ổn định. Nếu chúng ta không có một cái sự thận trọng.
Trong các chính sách thì có thể là.
Dẫn đến những cái sự khủng hoảng như tôi vừa phân tích.
Nhưng cái ở đây tôi cũng rất mừng là.
Qua tìm hiểu cũng như qua.
Làm việc với các lĩnh vực ngân hàng.
Các cái đơn vị của ngân hàng, các cái hệ thống tổ chức tín dụng.
Thì chúng tôi cũng được biết.
Là một số ngân hàng hiện nay đang tạm.
Thời dừng lại để căn chỉnh cái tỷ trọng.
Theo cái quy định của ngân hàng nhưng.
Sẽ có những cái sự kiểm soát tốt hơn.
Những dự án cần thiết cho xã hội, cho địa phương.
Cho sự phát triển chung của quốc gia, tạo ra.
Sự phát triển kinh tế tạo ra nhiều việc làm.
Thì họ sẽ quan tâm. Thì chúng tôi nghĩ rằng là.
Nếu tất cả những cái mà.
Như tôi vừa nêu thì chúng ta làm chuẩn bằng chính sách.
Sẽ góp phần là ngăn chặn các cái hiện tượng tiêu cực.
Và kích thích các cái dự án, các cái hoạt động phát triển kinh tế.
Đặc biệt trong đó có gắn liền với sử dụng đất đai.
Phát triển các dự án bất động sản, phát triển đô thị.
Nó sẽ đi đúng hướng, nó sẽ có cái sự.
Ổn định và bền vững.
Việc siết tín dụng vào bất động sản thì cũng sẽ ảnh hưởng.
Không nhỏ đến các doanh nghiệp tham gia trong lĩnh vực này.
Vậy thì thời gian tới các doanh nghiệp cần phải.
Chủ động như thế nào?
Qua theo dõi trên thị trường ấy, thì chúng tôi nhận thấy.
Là những cái chủ đầu tư, đặc biệt là những chủ đầu tư lớn.
Có năng lực, có kinh nghiệm, họ đang làm ra những cái dự án.
Những cái sản phẩm có chất lượng thực sự mà tạo được những cái hiệu quả.
Về lâu về dài thì đang hút các nhà đầu tư vào đây.
Thế còn những doanh nghiệp mà mang tính cứ tạo ra những cái hình ảnh.
Rồi hoạt động thì ảo, rồi có những cái hành vi nó không tương xứng.
Nó không phù hợp với cái sự phát triển bền vững của thị trường bất động sản.
Thì các nhà đầu tư gần như họ sẽ quay lưng.
Cái giai đoạn này cũng là một cái phép thử.
Cũng là một cái gì đó để chúng ta có những cái gọi là sàng lọc.
Những doanh nghiệp yếu kém, doanh nghiệp sai phạm thì chắc chắn sẽ được sàng lọc.
Hoặc là bị out ra khỏi thị trường một cách tự nhiên.
Hoặc là bị các quy định của pháp luật xử lý.
Và những doanh nghiệp nào làm ăn hiệu quả, chân chính.
Đúng các quy định bài bản thì có thể sẽ phát triển một cách tốt hơn trong cái giai đoạn tiếp theo.
Thời gian gần đây thì nhiều biện pháp đã được đưa ra.
Nhằm đưa thị trường bất động sản về giá trị thật.
Tránh cái tình trạng đầu cơ thổi giá, tăng giá đất lên cao.
Vậy theo ông thì trong thời gian tới chúng ta cần phải tăng cường.
Và đẩy mạnh công tác này hơn nữa như thế nào?
Tôi cho rằng là thị trường bất động, thị trường nào cũng vậy.
Nhất là bất động sản thì rất càng cần phải có một cái tính.
Gọi là quy luật để cho cung và cầu.
Để cho thị trường tự quyết định mọi vấn đề.
Và chính sách là theo dõi cái lực của cung và cầu đó.
Để mà chúng ta có những cái chính sách phù hợp.
Hiện nay thì cầu đang rất mạnh, cung thì đang quá ít.
Đang có cái sự lệch lạc giữa cung và cầu.
Và đặc biệt là cái cầu về nhà ở xã hội, nhà ở giá rẻ.
Nhà ở cho công nhân đang rất thiếu thì phải làm cách nào đó.
Để tăng cái lượng cung phù hợp với cái đối tượng nhu cầu đó.
Thì tạo điều kiện, giải pháp, cơ chế làm thế nào để cân bằng cung và cầu.
Thì lúc đó nó sẽ tạo ra một cái thị trường hoàn hảo.
Một lần nữa xin cảm ơn.
Không.